Và phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo giám sát của Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội về thu từ thuế và thu từ các khu vực kinh tế.
Tỷ lệ huy động từ thuế, phí vào ngân sách nhà nước chỉ đạt 20,2% GDP, chưa đạt yêu cầu do Quốc hội đề ra là 21% GDP.
Thu từ ba khu vực doanh nghiệp đều không đạt dự toán, do đó chính phủ cần tiếp tục có những giải pháp mới để thúc đẩy sản xuất.
Kinh doanh trong nước, góp phần bảo đảm thu ngân sách nhà nước ngày càng vững chắc hơn từ các khu vực kinh tế.
Đối với công tác quản lý thuế, tính đến thời điểm ngày 31 tháng 8 năm 2019, tổng số tiền nợ thuế là 88.253 tỷ đồng.
Tăng 8,2% so với ngày 31 tháng 12 năm 2018, chưa đáp ứng đúng yêu cầu của nghị quyết số 70 của Quốc hội.
Ủy ban Tài chính Ngân sách nhận thấy mặc dù chính phủ đã nỗ lực để giảm chi thường xuyên.
Chú trọng công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Về cơ bản, những tồn tại trong chi thường xuyên đã được Quốc hội đề cập trong những năm gần đây vẫn chưa được khắc phục triệt để.
Về chi cải cách tiền lương, đa số ý kiến thẩm tra nhất trí với đề xuất tăng lương cơ sở lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Cũng trong phiên họp chiều nay, Quốc hội nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra về việc sử dụng 20% kinh phí kết dư.
Quỹ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế năm hai nghìn.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra về việc đề nghị.
Quốc hội cho lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước.
Theo báo cáo của Bộ Tài nguyên và Môi trường, Luật khoáng sản có hiệu lực từ năm 2011 và Luật Tài nguyên nước có hiệu lực từ năm 2013.
Đều quy định về thu tiền cấp quyền khai thác đối với các loại khoáng sản và tài nguyên nước.
Tuy nhiên, đến ngày 28 tháng 11 năm 2013, Chính phủ mới ban hành Nghị định 203 về phương pháp tính mức.
Việc chính phủ chậm ban hành các nghị.
Định hướng dẫn nêu trên đã làm cho các tổ chức cá nhân phải nộp tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước.
Không có cơ sở thực hiện nghĩa vụ nộp tiền.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng không thu số tiền phải nộp, số tiền dự tính khoảng gần 5.000 tỷ đồng.
Ủy ban Kinh tế tán thành với đề xuất của Chính phủ đề nghị Quốc hội đưa nội dung cho phép lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản.
Và tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước vào nghị quyết kỳ họp.
Trong phiên họp chiều nay, Quốc hội đã nghe đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Bên lề hành lang Quốc hội chiều nay, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng vấn đề quản lý, khai thác các tài nguyên đều đang còn nhiều tồn tại.
Cần sớm tháo gỡ, đặc biệt là việc quản lý, khai thác các nguồn tài nguyên có liên quan mật thiết đến cuộc sống của người dân.
Sau đây mời quý vị cùng lắng nghe một số ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Thực ra thì chúng ta cũng đã có các cái quy định pháp luật cần thiết về khai thác sử dụng các nguồn nước.
Tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng vẫn còn thiếu những quy định rất cụ thể về kiểm soát các cái nguồn nước sạch để cung cấp cho người dân.
Tôi vẫn cho rằng đây không chỉ là vấn đề nước sạch mà nó phải đặt lên tầm an ninh của quốc gia.
Bởi vì đấy là cái nó liên quan đến cái sinh mạng của hàng triệu người dân.
Trên mọi miền đất nước của chúng ta. Nó không chỉ ở vấn đề Hà Nội mà tới đây các thành phố lớn và tất cả các cái cơ sở cung cấp nước sạch.
Cần phải có một cái tổng rà soát, là quá trình xử lý rồi cung cấp và bảo đảm sự an toàn của cái nguồn nước này cho nước sạch này cho người dân.
Cái tình hình mà hiện nay về cái ô nhiễm môi trường, rồi quản lý tài nguyên nước, là tài nguyên khoáng sản.
Hiện nay chúng ta trong thời gian qua mặc dù mình biết, mình thấy những cái trường hợp đó rồi, chúng ta đã sửa rồi, chúng sai rồi, chúng ta đã khắc phục được rồi.
Tuy nhiên vẫn còn nơi đâu đó xảy ra.
Tôi nói cụ thể như ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh về quản lý tài nguyên nước, quản lý về tài nguyên khoáng sản, rồi tôi thấy nó thấy nó có những cái nó rất là bất cập.
Mà chúng ta là người dân người ta thấy được điều đó, chính quyền thấy được điều đó mà cái hạn chế khắc phục.
Tôi nói cho rằng nó rất là còn mong manh.
Cho nên trách nhiệm của chúng ta chung cả nước, đặc biệt là trách nhiệm chung một cái của chính quyền địa phương đó.
Làm sao phải suy nghĩ đến là chu đáo.
Cái an toàn là sức khỏe cho người dân để cho người dân người ta yên tâm.
Trước đó vào sáng nay, trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Đã có hơn 3.500 ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước.
Thông qua các đoàn đại biểu Quốc hội và hệ thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, các tổ chức thành viên.
Trong đó, những bất cập của ngành giáo dục thời gian gần đây là vấn đề được nhiều cử tri quan tâm nhất.
Cử tri, nhân dân ghi nhận Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tăng cường công tác quản lý giáo dục tại các địa phương, cơ sở.
Chấn chỉnh những lệch chuẩn về đạo đức, lối sống của một bộ phận giáo viên, công chức, viên chức trong ngành, phòng chống bạo lực học đường.
Tuy nhiên, cử tri, nhân dân lo lắng, bức xúc trước một số vụ việc do bất cẩn, thiếu trách nhiệm của giáo viên.
Quản lý, lãnh đạo một số cơ sở giáo dục.
Dẫn đến tai nạn, rủi ro cho học sinh.
Trong đó có vụ việc bỏ quên học sinh trên xe của trường Gateway, Hà Nội làm một học sinh tử vong.
Vụ việc bỏ quên học sinh trên xe của cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí ở thôn Đoài, Hoàn Sơn, Tiên Du, Bắc Ninh là một học sinh bị hôn mê.
Bên cạnh đó, cử tri nhiều địa phương kiến nghị làm rõ trách nhiệm của Bộ Giáo dục và Đào tạo trong việc xảy ra gian lận thi cử.
Tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Có thể nói, những sai phạm chủ yếu là do lỗi chủ quan.
Của cán bộ giáo dục tại một số địa phương.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo là cơ quan chịu trách nhiệm cao nhất về cả kỳ thi nói chung, là đơn vị tổ chức kỳ thi do chính mình xây dựng.
Nhưng thực tế cho thấy Bộ còn chưa kiểm soát tốt được toàn bộ tình hình diễn biến trong kỳ thi 2018, đặc biệt là quá trình chấm thi.
Kỳ vọng của chúng tôi là những người cử tri của người dân Đà Nẵng.
Thứ nhất là đề nghị Quốc hội là phải có quyết sách thật đúng.
Hợp lòng dân.
Kỳ vọng thứ hai là vấn đề đối với đại biểu Quốc hội là người đại diện của nhân dân.
Cho nên là cũng phải làm sao là những đại biểu này nói được cái tiếng nói của nhân dân, phản ánh hết được cái vấn đề bức xúc đối với của nhân dân.
Cái thứ ba đó là các cái đạo luật lần này là mang tính coi là sát thực với đời sống.
Thí dụ là vấn đề lao động, tăng cái giờ lao động hoặc là giảm giờ lao động.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nhà nước Kuwait Sheikh Jaber Al-Mubarak Al-Hamad Al-Sabah và Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Myanmar U Win Myint.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam sẽ thăm chính thức nhà nước Kuwait từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 10 và nước Cộng hòa Liên bang Myanmar từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 10 tới đây.
Thông tin về chuyến thăm của Thủ tướng cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam, chúng tôi sẽ thông tin đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo của truyền hình Nhân dân.
Xin được chuyển sang một thông tin quan trọng khác.
Nhận lời mời của Chính phủ nước Cộng hòa Indonesia, chiều ngày 20 tháng 10, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự lễ nhậm chức của Tổng thống và Phó Tổng thống Indonesia nhiệm kỳ
Buổi lễ được tổ chức trọng thể tại trụ sở Quốc hội Indonesia.
Ở thủ đô Jakarta.
Ngay sau lễ nhậm chức, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã lần lượt có các cuộc hội kiến với Tổng thống Joko Widodo và Phó Tổng thống Maruf Amin.
Phó Chủ tịch nước chuyển thư chúc mừng của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ gửi Tổng thống Joko Widodo.
Trong đó, lãnh đạo ta đã bày tỏ tin tưởng chính phủ Indonesia nhiệm kỳ 2019-2024 sẽ đạt nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Lãnh đạo hai nước đã trao đổi về các vấn đề quốc tế.
Khu vực cùng quan tâm, cùng nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình, ổn định ở khu vực đối với an ninh và phát triển của mỗi nước cũng như cộng đồng ASEAN.
Về những diễn biến gần đây ở Biển Đông, Phó Chủ tịch nước đề nghị Indonesia tiếp tục ủng hộ lập trường chính nghĩa của Việt Nam.
Phản đối các hành động xâm phạm chủ quyền và vi phạm luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm.
1982. Thực hiện bản ghi nhớ giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam và Bộ Giáo dục Australia từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 10 năm.
Năm 2019, tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra tuần lễ giáo dục nghề nghiệp Australia tại Việt Nam.
Tuần lễ giáo dục nghề nghiệp được tổ chức bởi Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Việt Nam và Phòng Thương mại Công nghiệp Australia, Đại sứ quán Australia tại Việt Nam.
Tuần lễ giáo dục nghề nghiệp sẽ giúp quảng bá về hình ảnh giáo dục nghề nghiệp tại Australia và Việt Nam.
Tham dự tuần lễ sẽ có những đại sứ nghề của Australia và các bạn học sinh giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam.
Trình diễn một số nghề.
Nấu ăn, dịch vụ, nhà hàng, sơn ô tô, thiết kế đồ họa, chăm sóc sắc đẹp.
Qua đó giúp các học sinh, phụ huynh và xã hội có nhận thức đúng đắn về giáo dục nghề nghiệp.
Cũng như tìm thấy tình yêu nghề, đam mê nghề, tin tưởng lựa chọn giáo dục nghề nghiệp.
Đồng thời qua đây cũng thấy chất lượng đào tạo nghề của Việt Nam trước thách thức cách mạng công nghiệp 4.
Nhân dịp này, các chuyên gia đến từ Australia cũng chia sẻ những kinh nghiệm trong phát triển hệ thống giáo dục nghề nghiệp tại Việt Nam.
Tiếp theo chương trình.
Đốt rác gây ô nhiễm môi trường tại Hải Dương.
Nhiều bất cập trong phòng chống dịch tả lợn châu Phi ở Quảng Trị.
Thời gian qua, các hộ dân thuộc địa bàn lân cận bãi rác thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đang phải sống chung với môi trường ô nhiễm do việc đốt rác.
Việc đốt rác không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn ảnh hưởng đến giao thông đi lại.
Đây là hình ảnh mà phóng viên ghi lại được khi đi qua ngã tư điểm giao của đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Khói đặc quánh, mù mịt cả một đoạn đường, khói sộc và mũi làm cay xè mắt người tham gia giao thông.
Quá trình xử lý rác bằng cách đốt lộ thiên tại bãi rác thị trấn Gia Lộc còn làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
nguyễn thị trấn phóng viên gia hòa
nguyễn thị trấn phóng viên gia hòa
Khói từ việc đốt rác lộ thiên cứ thế theo chiều gió lùa vào các thôn, khu dân cư lân cận.
Đề nghị chính quyền thị trấn Gia Lộc cần nhanh chóng tìm ra giải pháp hữu hiệu để sớm giải quyết vấn nạn rác thải.
Vừa làm ảnh hưởng đến giao thông, sức khỏe cũng như môi trường sống của người dân.
Đây là cột khói đen được phóng viên ghi lại vào mờ sáng cách đây vài hôm.
Khói bốc lên cao từ nhà máy rồi cuốn xuống nhà hàng trăm hộ dân ở hai khu phố Lê Thành Phương và Nguyễn Trung Trực.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, gây ô nhiễm môi trường không khí.
Trước đó, Tri cục Bảo vệ Môi trường tỉnh Phú Yên đã lấy hai mẫu khí thải tại nguồn thải của nhà máy để đưa đi xét nghiệm.
Kết quả đều đạt tiêu chuẩn và nằm trong ngưỡng giới hạn cho phép.
Thế nhưng khói đen thì vẫn cứ bốc lên từ nhà máy khiến người dân lo lắng.

Rất là nhiều. Rồi bà con cũng kiến nghị, khu phố kiến nghị và nhân dân kiến nghị.
Thì các cơ quan chức năng cũng có kiểm tra thì nhà máy cũng có khắc phục một thời gian để tốt.
Thỉnh thoảng là cũng có khói.
Và gần đây thì là cũng có tiếp tục cũng có khói nữa.
Nhưng mà nhất là cái lúc mà nhà máy hoạt động đ ba lên á, thì cái khói đen rất nhiều, khoảng 50 phút thì xong hết.
Mà gió nồm, gió bấc thì những cái nhà nói chung là những cái khu phố.
Những nhà chung quanh đây thì đều có.
Nhà máy bia Sài Gòn Phú Yên có quy mô sản xuất 29 triệu lít bia một năm.
Theo Tri cục Môi trường tỉnh Phú Yên, lò hơi của nhà máy được đốt bằng chấu và mùn cưa.
Lý giải về việc khói đen bốc ra từ ống khói cao 25 mét, đại diện chi nhánh này thừa nhận do lỗi vận hành kỹ thuật.
Thực sự mà nói thì cái này thì chúng tôi cũng sẽ tăng cường thêm cái hoạt động về mặt kiểm tra bảo trì các cái thiết bị có liên quan đến cái lò.
cũng theo chi nhánh phú yên
Công ty cổ phần Bia Sài Gòn miền Trung tại Phú Yên, đơn vị này đang đầu tư hệ thống xử lý khí thải với tổng kinh phí khoảng 12 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành trong năm 2019 sẽ chấm dứt hoàn toàn tình trạng trên.
Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi khiến tổng đàn lợn giảm mạnh nên đến thời điểm hiện tại, giá lợn trên địa bàn tỉnh Yên Bái đang tăng cao đột biến.
Thời điểm mới xuất hiện dịch, giá lợn hơi giảm sâu chỉ ở mức 20 đến 30 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, nguồn cung khan hiếm đã đẩy giá lợn lên cao từ 55 đến 63 nghìn đồng một kg.
Điều này kéo theo giá thịt lợn cũng tăng cao hơn so với bình thường, từ 20.000 đồng đến 30.000 đồng một kg.
Theo dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán, giá thịt lợn còn tăng cao.
Do đó, hiện các ngành chức năng đang triển khai các phương án bù đắp thiếu hụt của mặt hàng thịt lợn bằng các loại thịt gia súc, gia cầm khác.
Đồng thời kiểm soát tốt, tránh tình trạng được giá người dân ồ ạt tái đàn.
Khi chưa có phương án kiểm tra nguồn giống bảo đảm an toàn.
Thưa quý vị, đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có 100% xã phường có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tuy vậy, công tác phòng chống dịch hiện vẫn còn nhiều bất cập do người dân ở vùng đồng bằng thiếu ý thức vứt xác lợn ra các kênh mương, sông suối.
Bên cạnh đó là tình trạng giấu dịch ở các địa phương vùng cao đã làm cho công tác ngăn chặn dịch bệnh gặp nhiều khó khăn và phức tạp.
Những ngày qua, trên nhiều địa bàn tại tỉnh Quảng Trị, tình trạng xác lợn chết bị vứt tràn lan, lâu ngày đã phân hủy bốc mùi hôi thối.
Gây ô nhiễm nghiêm trọng môi trường xung quanh, làm ảnh hưởng đến đời sống của bà con nhân dân. Chúng tôi được thông tin của dân báo là không phải chỉ có một lần mà chúng tôi là phát hiện được dân báo là 3 lần rồi, 6 con, 3 con nái và 3 con lợn thịt. Thì chúng tôi tổ chức.
Lượng vớt và tiêu hủy theo quy định. Cái vùng này là chứ quá ô nhiễm đó, đó. Tình trạng này là khoảng 3-4 tháng rồi. Không có ai xử lý. Ở khu vực đồng bằng là vậy, còn trên miền núi, nhiều người dân vẫn đang giấu dịch, không khai báo.
Vì vậy dịch đang lây lan trên diện rộng.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Quảng Trị có 116 trên 116 xã phường bị dịch tả lợn châu Phi.
Số lợn đã tiêu hủy là hơn 46 con.
Chúng tôi chỉ đạo cơ quan chuyên môn kiểm soát giết mổ cũng như là có cái kiểm tra giám sát.
Việc người dân mà vứt tất cả các xác động vật ra bên ngoài môi trường.
Phải tuyên truyền cho bà con nông dân chúng tôi mà phải phát triển được.
Có xử phạt vi phạm hành chính đối với những người mà vứt xác động vật ra bên ngoài.
Đồng thời các huyện cũng đã chỉ đạo đến tận cơ sở để tất cả cùng vào cuộc.
Trong khi các cơ quan chức năng, chính quyền và người dân tỉnh Quảng Trị đang nỗ lực.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Thì việc một bộ phận người dân thiếu ý thức vứt xác lợn chết xuống sông.
Suối không chỉ gây ô nhiễm môi trường xung quanh mà còn tăng nguy cơ lây lan.
Nhiều loại dịch bệnh. Các ngành chức năng, đặc biệt là đội ngũ thú y cơ sở.
Ở tỉnh Quảng Trị cần tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm để phòng tránh dịch bệnh.
Bùng phát trên diện rộng.
Sáng 21 tháng 10 tại thủ đô Phnom Penh, đoàn công tác của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu thành phố Phnom Penh.
Đồng chí Vũ Quang Minh, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia.
Cùng đại diện các doanh nghiệp du lịch hai nước đã đến tham dự.
Phát biểu tại buổi làm việc, đại diện đoàn công tác tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nêu rõ chuyến thăm Campuchia lần này nhằm làm sâu sắc quan hệ kinh tế.
Thương mại và du lịch giữa hai thành phố và các địa phương của Campuchia.
Bên cạnh đó, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ quan tâm hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam.
Và Campuchia đầu tư phát triển kinh tế, thương mại và du lịch.
Ủng hộ các dự án phát triển giao thông và du lịch giữa hai địa phương.
Thúc đẩy việc cải thiện và nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch.
Đồng thời tiếp tục trao đổi kinh nghiệm quản lý nhà nước.
Để làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn công tác của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ký kết ghi nhớ hợp tác song phương với tỉnh Siem Reap và thủ đô Phnom Penh.
Thăm Đại sứ quán Việt Nam và gặp gỡ một số doanh nghiệp.
Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, tính từ đầu năm đến hết tháng 9 năm 2000.
Tổng khách du lịch đến Đà Nẵng ước đạt 7,2 triệu lượt, tăng hơn 18% so với cùng kỳ năm 2018.
Theo đó, tổng doanh thu du lịch ước đạt hơn 25.000 tỷ đồng, bằng 92,4% kế hoạch.
Tăng hơn 20% so với cùng kỳ năm trước.
Để tiếp tục thu hút khách du lịch, thành phố chủ trương tiếp tục nâng cao.
Lượng dịch vụ du lịch, đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch.
Tập trung phát triển theo chiều sâu, hình thành các sản phẩm du lịch mới có sức cạnh tranh cao.
Trong đó ưu tiên phát triển 3 nhóm sản phẩm chính gồm nhóm sản phẩm du lịch biển.
Nghỉ dưỡng cao cấp, nhóm sản phẩm du lịch, mua sắm, hội nghị, hội thảo.
Nhóm sản phẩm du lịch văn hóa, lịch sử, sinh thái, làng quê, làng nghề.
Ngành du lịch thành phố phấn đấu thu hút 8,1 triệu lượt khách du lịch đến với Đà Nẵng vào cuối năm nay.
Trong đó có hơn 3 triệu lượt khách quốc tế.
Ngày 21 tháng 10 tại trường Trung học phổ thông chuyên Biên Hòa, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch Hà Nam tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ.
Và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm siêu tập gần 200 bản đồ tư liệu lịch sử quý về Trường Sa và Hoàng Sa.
Những hình ảnh tài liệu tiếp tục khẳng định quá trình quản lý hành chính, thực thi và bảo vệ.
Chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Những hình ảnh về đời sống sinh hoạt.
Của các chiến sĩ và nhân dân trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Các tư liệu hiện vật trưng bày tại triển lãm là những bằng chứng pháp lý vững chắc từ nhiều thế kỷ trước.
Cho đến nay, khẳng định chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam đối với vùng biển.
Thềm lục địa, vùng đặc quyền kinh tế, chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 1 tháng.